Tại Hà Nội đã diễn ra cuộc họp giữa Bộ Ngoại giao, Ban Đối ngoại Trung ương và Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Để trao đổi về công tác đối ngoại của Đảng, Nhà nước và Quốc hội trong năm 2017, định hướng công tác năm hai nghìn mười chín.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Và đồng chí Nguyễn Văn Giàu, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội, đồng chủ trì cuộc họp.
Trong năm 2017, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và đặc biệt là sự phối hợp chặt chẽ giữa ba cơ quan.
Công tác đối ngoại năm 2017 đã đạt được nhiều thành tựu nổi bật về mọi mặt.
Được lãnh đạo cấp cao, nhân dân và bạn bè quốc tế đánh giá rất cao.
Cuộc họp khẳng định sự phối hợp tốt giữa ba cơ quan trong thời gian qua có ý nghĩa quan trọng.
Không chỉ đối với công tác đối ngoại nói chung mà còn với từng hoạt động đối ngoại đặc thù do Ban Đối ngoại Trung ương.
Ủy ban Đối ngoại Quốc hội chủ trì thực hiện. Nhất trí tiếp tục phối hợp tốt để thực hiện các nhiệm vụ đối ngoại năm 2019.
Cuộc họp cũng nhất trí đánh giá cao sự phối hợp và hỗ trợ lẫn nhau giữa ba cơ quan với vai trò là ba đầu mối.
Trong việc thực hiện quy chế quản lý thống nhất các hoạt động đối ngoại.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh sự đóng góp và phối hợp giữa ba cơ quan.
Đồng thời nhấn mạnh các hoạt động đối ngoại 2018 cần tiếp tục được thực hiện tốt với định hướng lớn.
Là giữ vững môi trường hòa bình cho phát triển gắn với kiên quyết, kiên trì đấu tranh bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Đưa quan hệ với các đối tác đi vào chiều sâu, thúc đẩy hội nhập quốc tế, thu hút các nguồn lực phục vụ phát triển đất nước.
Phát huy vai trò tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, nâng cao vị thế của đất nước.
Trên cơ sở này, cần thực hiện tốt một số nhiệm vụ lớn trong công tác năm 2015.
Bao gồm nâng cao hiệu quả các hoạt động đối ngoại, tiếp tục đưa quan hệ với các đối tác đi vào chiều sâu, ổn định, hiệu quả, triển khai hiệu quả.
Hội nhập quốc tế, tích cực tham gia đóng góp định hình các thể chế đa phương và nâng cao hiệu quả ngoại giao phục vụ phát triển.
Chủ động thúc đẩy giải quyết các tranh chấp, tìm phương án hợp tác cùng phát triển, triển khai kịp thời.
Hiệu quả công tác bảo hộ công dân, nâng cao hơn nữa chất lượng công tác nghiên cứu và dự báo chiến lược.
Tập trung vào những diễn biến quan trọng liên quan tới khu vực, nước lớn, ASEAN và Biển Đông.